Thưa quý vị, liên quan đến dấu hiệu vi phạm đối với Đảng ủy Sở Y tế và Giám đốc Sở Y tế tỉnh Kiên Giang.
Trong công tác phòng chống dịch, đấu thầu, mua sắm sinh phẩm, kit xét nghiệm SARS CoV 2.
Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Kiên Giang đề nghị Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh, Ban Thường vụ Tỉnh ủy xem xét xử lý kỷ luật.
Bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Hà Văn Phúc, Giám đốc Sở Y tế Kiên Giang.
Đề nghị Đảng ủy Sở Y tế và Đảng bộ, Bộ phận CDC tỉnh Kiên Giang tổ chức kiểm điểm.
Theo quy trình và có hình thức kỷ luật phù hợp đối với 5 đồng chí có liên quan.
Cá nhân ông Hà Văn Phúc ký ban hành một số văn bản không đúng thẩm quyền.
Và chưa đúng tinh thần chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh, chỉ định thầu mua hóa chất sinh phẩm.
Kit xét nghiệm không đúng quy định của luật đấu thầu, không tận dụng nguồn lực tài trợ.
Viện trợ để thực hiện công tác phòng chống dịch là không tiết kiệm, gây lãng phí.
Vi phạm quy định về những điều đảng viên không được.
thành phố móng cái cũng phân công cán bộ phụ trách theo địa bàn
Theo địa bàn, trực tiếp đôn đốc xã phường kiểm tra giả soát lại lực lượng và vật tư phục vụ công tác phòng chống lụt bão.
Thống kê số nhà tạm, nhà yếu, nhân khẩu cần di chuyển đến nơi an toàn khi có lệnh.
Đối với lại trên tuyến sông biên giới Ka Long và sông Bắc Luân.
Chúng tôi đã chỉ đạo các xã phường dọc tuyến biên giới phối hợp chặt chẽ với lại các đồn biên phòng.
Theo dõi sát tình hình và tổ chức canh phòng để không cho người dân ra.
Tuyến ra sông để khai thác thủy sản cũng như là vớt củi.
Đồng thời thì chúng tôi đã chủ động trao đổi với lại thành phố Phòng Thành Trung Quốc.
Để thông báo kịp thời khi mà bên phía bạn có lũ lớn.
Để phòng ngừa, giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do bão gây ra.
Thành phố Móng Cái cũng chỉ đạo tổ công tác công an thành phố tăng cường tuần tra.
Yêu cầu chủ các cảng, bến thực hiện nghiêm các biện pháp bảo đảm an toàn cho phương tiện neo đậu khi bão đổ bộ.
Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội vừa phát thi thông báo.
Truy tìm nhóm cướp manh động thường xuyên đi bộ lang thang và mang theo dao chém người để cướp tài sản.
Ngày mười tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hà Đông cho biết.
Đang điều tra vụ cướp tài sản xảy ra vào ngày bảy tháng 8 tại địa bàn phường Vạn Phúc, Hà Đông, Hà Nội.
Quá trình điều tra sơ bộ xác định vụ án trên là do một nhóm đối tượng gây ra.
Với phương thức thủ đoạn hoạt động gây án hết sức manh động.
Nhóm này đi với nhau gồm 7 người đều ở độ tuổi khoảng từ 16.
Đến 20 tuổi. Chúng thường lang thang đi bộ và mang theo hung khí là dao để dọa.
Đâm gây thương tích người đi bộ và thực hiện việc cướp tài sản.
Vào ngày hôm nay, Công an huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Nguyễn Văn Kha Mót.
Cư trú tại khóm Mỹ Tân, thị trấn Mỹ Luông, huyện Chợ Mới về tội trộm cắp tài sản.
Do không có tiền tiêu xài nên Mót đã nảy sinh ý định đi tìm tài sản của người khác để trộm cắp.
Vào ngày 15 tháng 7, Mót đi bộ đến ngã tư cầu Mỹ Luông, phát hiện một xe mô tô dựng ở bên đường không có người trông coi.
Trên xe có treo sẵn chìa khóa nên đã lấy trộm rồi chạy về hướng tỉnh Đồng Tháp.
Khi đến khu vực xã Mỹ An Hưng Bê, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp thì Mót đã xảy ra tai nạn giao thông.
Sau đó bị công an địa phương giữ lại và nghi vấn trộm cắp tài sản.
Thưa quý vị, quá trình đuổi bắt hai đối tượng bắt trộm chó mèo, ba đối tượng là Lê Hoàng Anh, Đặng Đình Cường và Phạm Minh Phúc.
Cùng chú tại tỉnh Đắk Lắk đã lao xe ô tô vào xe máy của hai đối tượng trộm làm một người tử vong.
Công an tỉnh Đắk Lắk đang hoàn tất hồ sơ, chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp truy tố ba đối tượng về tội giết người.
Theo kết quả điều tra, ba đối tượng đang ngồi ăn nhậu thì phát hiện Nguyễn Nhất Duy và Lê Công Thành Long.
Cùng chú tại thành phố Buôn Ma Thuột điều khiển xe máy đang bắt trộm chó mèo.
Thế vậy ba đối tượng điều khiển xe ô tô đuổi theo.
Khi đi đến khu vực cổng trào huyện thì ba đối tượng lao thẳng xe ô tô vào đuôi xe máy để bắt.
Sau cú lao mạnh, Duy và Long văng ra đường, hậu quả Nguyễn Nhất Duy tử vong tại chỗ, còn Lê Công Thành Long bị thương.
Sau khi xuống xe phát hiện Duy đã chết, ba thanh niên đến công an huyện Lắc đầu thú.
Còn tại Khánh Hòa, một nhóm người có hành vi giả là nhân viên của ngành điện lực.
Để đi chào bán các loại ổ khóa vừa bị công an phường Tân Lập, thành phố Nha Trang bắt giữ.
Trong khi tuần tra, lực lượng công an phát hiện Trần Văn Dũng, chú tại xã Bầu Đồn, huyện Gò Dầu, tỉnh Tây Ninh.
Đang điều khiển xe máy chở theo hàng chục ổ khóa có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành kiểm tra hành chính.
Dũng khai nhận cùng với ba người đàn ông khác đi từ thành phố Đà Lạt xuống Nha Trang.
Để trào bán các loại ổ khóa.
Nhóm người này đã mua trang phục của ngành điện lực nhằm giả danh nhân viên điện lực để dễ chào bán hơn.
Mỗi ổ khóa được bán với giá giao động từ 70.000 đồng đến 80.000 đồng.